Sau khi mua xong tài khoản ngân hàng thì Minh thu lại điện thoại đã giao cho mọi người, mang tài khoản ngân hàng vào Tây Ninh để bán trực tiếp cho đối tượng quen biết ở trên với giá 26 triệu đồng. Cục An toàn Thực phẩm vừa cảnh báo khẩn người tiêu dùng không sử dụng cà phê giảm cân Hoàng gia do phát hiện thêm chất cấm nguy hiểm gây biến chứng tim mạch, đột quỵ, đe.
Dọa tính mạng. Theo Cục An toàn Thực phẩm, Viện Kiểm nghiệm An toàn Vệ sinh Thực phẩm Quốc gia vừa có kết quả kiểm nghiệm đối với mẫu sản phẩm thực phẩm bổ sung cà phê Hoàng gia.
Số lô 06 2022, sản xuất ngày 17 tháng 1 năm 2022, hạn dùng ngày 16 tháng 1 năm 2025.
Kết quả kiểm nghiệm mẫu dương tính với chất cấm sibutramine và phenol phtalein.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Chất Sibutramine có nhiều độc tính và tác dụng phụ.
Nguy cơ biến chứng về tim mạch, đặc biệt là đột quỵ và nhồi máu cơ tim.
Cho nên cả Mỹ và châu Âu đã ngừng sử dụng từ năm hai nghìn.
Trước đó, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã ra quyết định thu hồi trên toàn quốc.
Cà phê giảm cân Hoàng Gia do không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Theo Bộ Xây dựng, từ đầu năm đến nay, giá nhiều loại vật liệu xây dựng đã tăng giá.
Ảnh hưởng không nhỏ đến các dự án, công trình, nhà thầu và lập dự toán, quyết toán.
Cụ thể trong quý I năm 2022, giá xi măng tăng từ 30.000 đồng đến 50.000 đồng một tấn.
Mức tăng khoảng 1 ba so với quý 4 năm 2021 và tăng từ 11 đến 15% so với cùng kỳ năm 2021.
Tương tự, trước ảnh hưởng từ thị trường thép thế giới và xu thế tăng của các nguyên liệu đầu vào sản xuất.
Giá thép trong nước quý I cũng có xu hướng tăng mạnh.
Cụ thể, bắt đầu từ giữa tháng 2 đến thời điểm hiện nay, giá thép xây dựng trên cả nước đã bắt đầu tăng mạnh.
Mức tăng giá từ 600 đến 1.200 đồng một kg.
Hiện giá thép lần lượt tăng so với giá tại thời điểm tháng 2 và tháng 1 là 3,5% và 7,5.
Thứ trưởng Bộ Xây dựng Bùi Hồng Minh nhận định, việc liên tục tăng giá vượt ngoài khả năng dự báo.
Và tác động tiêu cực đến hoạt động đầu tư xây dựng, việc thực hiện các hợp đồng xây dựng.
Nhất là các hợp đồng theo đơn giá cố định, hợp đồng chọn gói.
Thưa quý vị, chợ 4.0 là mô hình chợ thông minh.
Được Sở Công Thương tp Đà Nẵng triển khai tại một số chợ trên địa bàn.
Thay vì thanh toán bằng tiền mặt, giờ đây cả tiểu thương và khách hàng có thể mua bán hàng hóa.
Bằng cách quét mã qr hay chuyển tiền qua số điện thoại trên ứng dụng di động.
Điều này đã giúp tăng sự tiện lợi cho cả người bán lẫn người mua.
Đặc biệt là khách du lịch khi đến với thành phố Đà Nẵng.
Từ ngày sử dụng việc quét mã QR để thanh toán, việc mua bán hàng hóa tại quầy của chị Khúc Thị Huyền Khuyên.
Trở nên nhanh chóng.
Tiện lợi và dễ dàng hơn, không dùng tiền mặt, không phải thối lại tiền lẻ.
Thay vào đó, chỉ cần một vài thao tác trên điện thoại giúp chị tiết kiệm được thời gian và tránh nhầm lẫn.
Thì đây là lần đầu tiên là chợ 4.0 của Đà Nẵng thực hiện.
Nhưng mà chị thấy là người ta, chị rất là mừng, vui mừng khi mà cái người mua họ cũng có nhu cầu.
Như thế thì mình đáp ứng được cái nhu cầu là 4.0 như thế này thì tiện lợi cho người mua và người bán. Thanh toán rất là nhanh.
Với mô hình chợ 4.0, tiểu thương và khách hàng tại các chợ truyền thống có thể mua bán hàng hóa.
Bằng cách quét mã QR hay chuyển tiền qua số điện thoại trên ứng dụng di động.
Qua đó hạn chế việc trao đổi hàng hóa thông qua tiền mặt, phát sinh tiền lẻ hoặc nhầm lẫn khi mua hàng tại chợ.
Dù vẫn còn là phương thức thanh toán xa lạ đối với những người dân thường đi chợ truyền thống.
Tuy nhiên, việc thanh toán qua tài khoản, qua ví điện tử.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho nhiều du khách khi đến tham quan mua sắm tại đây.
Hiện các tiểu thương đang tích cực tuyên truyền đến người mua.
Cũng như khuyến khích khách hàng thanh toán qua tài khoản đã được tạo của mình.
Đi chợ thì không đem theo tiền mặt thì kiểu như là nhiều lúc mình quên tiền nhà.
Thì mình có tiền trong tài khoản Viettel rồi đó.
Thì mình quét mã thì hắn cũng tiện lợi hơn.
Mô hình chợ 4.0 đang được triển khai tại ba chợ của thành phố Đà Nẵng.
Với hơn 1.000 tiểu thương đăng ký.
Kết nối với 37 ngân hàng và các ví điện tử.
Giúp người mua, người bán dễ dàng thực hiện thao tác nạp, rút tiền và mua bán trực tuyến.
Hướng đến tiêu dùng không dùng tiền mặt tại chợ truyền thống.
Triển khai tại Chùa Bộc thì nó cái chợ 4.0 thì nó cũng có nhiều cái mang tiện ích.
Thứ nhất là chúng ta phổ biến cái vấn đề ứng dụng.
Cái khoa học công nghệ cũng như cái phần mềm công nghệ vào cái dịch vụ.
Của các hộ dân nhằm mục đích là nâng cao cái trình độ của người dân.
Cũng như là cái sự.
Sử dụng những công nghệ vào công việc mua bán và sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Cái đó là một cái.
Và cái vấn đề thứ hai nữa là vấn đề về thanh toán tiền.
Thì chúng ta không cần phải mang theo tiền mặt.
Và tất cả những cái hàng tiền lẻ.
Chúng ta đều thanh toán được trên cái mã QR code của hộ kinh doanh đã thành lập tại chợ.
Trong thời gian tới, thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục triển khai nhân rộng mô hình này.
Ra các chợ truyền thống khác và triển khai các hoạt động hỗ trợ tiểu thương.
Đưa sản phẩm lên sàn thương mại điện tử.
Cũng như thúc đẩy hoạt động bán hàng trên các nền tảng xã hội.
Và tạo điểm bưu chính giúp tiểu thương giao nhận hàng hóa tại chợ.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam ký ban hành Nghị định số 25 2022 NDCP.
Quy định chi tiết thi hành một số nội dung của luật bưu chính.
Trong đó quy định mức giảm giá.
Cước tối đa đối với dịch vụ bưu chính được khuyến mại bằng hình thức giảm giá.
Không được vượt quá 50% giá cước gần nhất đã công khai, thông báo theo quy định.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Mạnh Quyền vừa ký ban hành kế hoạch.
Triển khai lắp đặt máy bán hàng tự động tại các địa điểm công cộng trên địa bàn thành phố.
Đến năm 2025, thành phố Hà Nội đặt kỳ vọng việc lắp máy bán hàng tự động.
Tại các địa điểm công cộng sẽ từng bước thay đổi hành vi tiêu dùng theo hướng văn minh, dần thay thế hình thức.
Bán hàng rong, bán dạo hè phố. Thưa quý vị.
Bảo tồn làng nghề truyền thống, góp phần giải quyết việc làm, nâng cao thu nhập.
Cải thiện đời sống cho hàng triệu lao động nông thôn là việc vô cùng cần thiết trong thời hội nhập.
Để làm được điều này, rất nhiều địa phương trên cả nước đang tập trung xây dựng thương hiệu.
Và nâng cao chất lượng sản phẩm làng nghề.
Và sau đây mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Làng nghề Hùng Lô thuộc tỉnh Phú Thọ được coi là cái nôi của nghề gói bánh chưng truyền thống tại mảnh đất đền Hùng.
Trong suốt nhiều năm, những hộ dân gói bánh chưng trong làng đều cố gắng nâng cao tay nghề, xây dựng thương hiệu bánh chưng làng nghề Hùng Lô.
Cho đến bây giờ, bánh chưng Hùng Lô không chỉ trở thành nổi tiếng đất Phú Thọ mà còn trở thành đặc sản yêu thích của nhiều người khi đến đây.
Thứ nhất là nó tiếp nối cái truyền thống của cha ông để lại.
Thứ hai là những cái bánh chưng, bánh dày này là những cái sản vật.
Là những cái sản phẩm làm từ nông nghiệp.
Nên là nó rất có ý nghĩa và mình sẽ cố gắng duy trì và phát triển.
Mình cũng nghe tên cái làng truyền thống này thì cũng rất là lâu rồi.
Hương vị là có đặc trưng của sự truyền thống là thơm của mùi nếp và thì có độ thịt rất là ngậy.
Giống như bánh chưng hùng lô.
Làng nghề cá thính Tử Đà.
Là thương hiệu nổi tiếng được nhiều người biết đến.
Đây cũng là làng nghề được Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ cấp phép sử dụng nhãn hiệu tập thể cá thính Tử Đà.
Cho các hộ gia đình làm nghề cá thính của xã.
Việc này tạo tiền đề để địa phương xây dựng một thương hiệu đứng vững trên thị trường trong và ngoài tỉnh.
Đồng thời thiết lập cơ chế bảo hộ, quản lý, khai thác và phát triển nhãn hiệu tập thể cá thính Tử Đà.
Từ đó nâng cao thu nhập giá trị kinh tế cho người làm nghề.
Tôi cũng được truyền nghề từ bà mẹ tôi.
Gia đình nhà chúng tôi nói riêng và cái hợp tác xã Từ Đà nói chung.
Để mà có cái muốn có cái thị trường có cá thính đặc sản cá thính Từ Đà.
Để bươn trải ra ngoài xã hội rộng lớn hơn nữa.
Thế thì cái này cũng rất mong muốn để được cái sự hỗ trợ.
Thứ nhất là từ các cấp trên.
Những cái nguồn cơ bản.
Việc xây dựng thương hiệu và nâng cao chất lượng làng nghề.
Là điều cần thiết để góp phần phát triển kinh tế của địa phương.
Đưa các sản phẩm của địa phương đến gần hơn với khách du lịch.
Xác định được điều này, nhiều địa phương đã lựa chọn phát triển du lịch.
Gắn với bảo tồn, phát huy giá trị làng nghề truyền thống.
Thưa quý vị, bên cạnh những lợi ích về kinh tế.
Du lịch làng nghề còn góp phần bảo tồn và phát huy những bản sắc văn hóa độc đáo của từng địa phương.
Bảo tồn và phát triển du lịch làng nghề là một hướng đi đúng và phù hợp.
Được nhiều địa phương ưu tiên trong chính sách quảng bá và phát triển du lịch. Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản.
Làng cổ Đường Lâm là một trong những địa điểm du lịch truyền thống tại Hà Nội.
Được nhiều khách du lịch quan tâm.
Ngoài việc đầu tư nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch phục vụ khách tham quan.
Thị xã Sơn Tây còn chú trọng khôi phục phát triển các làng nghề truyền thống.
Thu hút rất nhiều khách tham quan.
Quê họ cũng rất quý mắm tương này.
Từ khi bác làm một tháng chỉ bán được mỗi một thời trước cứ bán được một vài chum.
Nhưng sau có thể lên được một vài chục chú.
Đó là cái thị trường nó cũng có thể phát triển lớn lên được.
Và người ta cảm nhận, người ta cũng rất thích.
Đến nay thì rất nhiều hộ gia đình đã chủ động tạo ra những sản phẩm đó.
Và đạt được chất lượng cũng như là uy tín trong lòng du khách.
Những sản phẩm đó thì mỗi ngày được nâng cao chất lượng, mẫu mã.
Cũng như là đăng ký an toàn thực phẩm và bảo đảm tạo được lòng tin cho du khách.
Chúng tôi cũng rất quan tâm chú trọng bà con trên cơ sở những sản phẩm truyền thống.
Thì cũng phải tạo ra những sản phẩm mới.
Như vậy thì sẽ tăng cái mức thu nhập cũng như là góp phần quảng bá.
Các giá trị hình ảnh di tích của làng cổ Đường Lâm.
Trong những năm gần đây, loại hình du lịch làng nghề truyền thống ở Việt Nam.
Ngày càng hấp dẫn du khách, đặc biệt là du khách nước ngoài.
Bởi những giá trị văn hóa lâu đời và cách sáng tạo sản phẩm thủ công đặc trưng ở mỗi vùng.
Sự tồn tại của làng nghề truyền thống không chỉ góp phần giải quyết công ăn việc làm.
Tăng thu nhập cho người dân mà còn giúp giữ gìn.
Bảo vệ giá trị đạo đức văn hóa truyền thống của các làng xã.
Để phát huy các cái giá trị di tích và để cho người dân và khách thập phương.
Có thể tiếp cận tốt với cái di tích này thì chúng tôi cũng song song.
Cái việc này là sẽ tiếp tục là cho tiến hành số hóa các cái di tích trên địa bàn.
Để song song cho có thể là nhiều người có thể không đến Gia Lâm.
Có thể tiếp cận qua cái hệ thống công nghệ thông tin.
Nhiều địa phương xác định bảo tồn và phát huy các giá trị làng nghề truyền thống.
Gắn với phát triển du lịch là chủ trương đúng đắn, bởi đây là cơ hội.
Nhằm phát triển tiềm năng du lịch, nâng cao giá trị của nông nghiệp và nông thôn.
Đồng thời góp phần phát triển các sản phẩm nông nghiệp thông qua chương trình.
Mỗi xã phường một sản phẩm ô khốp, phát triển giá trị văn hóa.
Của các địa phương.